Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online. Sau đây sẽ là một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Vào sáng ngày hôm nay, phiên tòa xét xử sơ thẩm hai bị cáo nguyên là Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng và đồng phạm về các tội.
Vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí và vi phạm các quy định về quản lý đất đai tiếp tục với phần tranh luận.
Đại diện các công ty, người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan đã trình bày ý kiến đề nghị hội đồng xét xử cân nhắc xem xét bảo vệ quyền lợi của họ.
Đại diện công ty Minh Hưng Phát cho biết sau khi nhận chuyển nhượng, công ty đã đầu tư xây dựng các tài sản trên đất.
Nếu không có sự đồng ý của Ủy ban Nhân dân thành phố Đà Nẵng thì công ty không thể chuyển đổi mục đích sử dụng đất sang đất kinh doanh thương mại.
Đại diện công ty Mặt trời sông Hàn cũng cho rằng việc mua bán chuyển nhượng vào thời điểm đó là có cơ sở và công ty đã hoàn thành nghĩa vụ.
Của bên được nhận chuyển nhượng.
Đại diện công ty bày tỏ mong muốn hội đồng xét xử xem xét quyền lợi của công ty.
Trước tòa, bà Nguyễn Thị Thu Hiền, vợ của bị cáo Phan Văn Anh Vũ được triệu tập với tư cách là người có quyền và nghĩa vụ liên quan.
Theo bà Hiền, tất cả những tài sản của bị cáo Vũ đang bị cơ quan tố tụng kê biên đều có sự đóng góp công sức chung của bà.
Chứ không chỉ riêng của bị cáo Vũ.
Vì thế bà Hiền đề nghị hội đồng xét xử xem xét cân nhắc đến những tài sản mà cơ quan tố tụng đã kê biên, xem xét đến quyền lợi của cá nhân bà.
Cho rằng nạn nhân chửi mình, Nguyễn Đồng Nguyễn 28 tuổi và Dương Thanh Sang 21 tuổi.
Cùng ngụ tại xã Mỹ Thuận, huyện Bình Tân của tỉnh Vĩnh Long đã ra tay đánh nạn nhân bị thương tích.
Ngày 10 tháng 1, thì công an huyện Bình Tân của tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Đồng Nguyễn và Dương Thanh Sang.
Để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Ngày 27 tháng 10 năm 2019, sau khi uống rượu, Nguyễn Sang cùng một số người bạn rủ nhau đi hát karaoke.
Khi cả nhóm đi đến khu vực cầu Khoán Tiết thuộc xã Mỹ Thuận, huyện Bình Tân thì Sang điều khiển xe áp sát.
Gần va chạm với xe máy do Lê Hoàng Bảo Ngân điều khiển chở Nguyễn Thanh Tuấn chạy theo hướng ngược lại.
Lúc đó Sang nghe Tuấn chửi mình nên đã quay đầu xe đuổi theo Ngân và Tuấn.
Rồi dùng mũ bảo hiểm xông vào đánh Tuấn làm Tuấn té ngã bất tỉnh.
Kết quả giám định tỷ lệ thương tật của Tuấn là 42.
Công an huyện Bình Tân tiếp tục điều tra, làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Cho vay với lãi suất 3.000 đồng một ngày, khi người vay chậm trả lãi, đối tượng Nguyễn Văn Chiến sinh năm 1991.
Ở phường Ba Đình, thành phố Thanh Hóa đã gọi điện nhắn tin đe dọa.
Thậm chí còn dùng chất bẩn ném vào nhà người vay tiền và thân nhân của họ để gây áp lực.
Mới đây thì công an thành phố Thanh Hóa đã bắt quả tang Nguyễn Văn Chiến khi đang ném chất bẩn vào nhà một người dân.
Ở đường Đội Cung, phường.
Trường Thi, thành phố Thanh Hóa.
Tại cơ quan công an, Chiến khai nhận có cho một người dân ở đường Đội Cung, phường Trường Thi, thành phố Thanh Hóa vay một khoản tiền.
Nhưng đến hẹn trả lãi chị này khất nên đối tượng đã mua hai chai mắm tôm.
Sau đó đến khoảng 1 giờ đêm, dùng xe không có biển kiểm soát và mặc áo chống nắng bịt kín đầu đến trước nhà chị này.
Ném mắm tôm vào cửa rồi bỏ chạy khỏi hiện trường.
Tỉnh Sơn La tham gia từ đầu đến cuối.
Công an xác định Giàng A Mã là đối tượng sang Lào mua ma túy.
Sau đó giao lại cho Tiến với giá 155 triệu đồng một bánh heroin.
Tiến sẽ tiếp tục vận chuyển ma túy qua địa bàn Hà Nội lên Lạng Sơn để bán sang Trung Quốc.
Đối tượng Linh Văn Tiến đang là đối tượng truy nã đặc biệt của Công an tỉnh Lạng Sơn.
Thì đánh giá tính chất cái đường dây này thì hơi đặc biệt. Thứ nhất là.
Lấy ngân hàng là người nước ngoài. Ngày 10 tháng 12 năm 2019, các trinh sát công an quận Bắc Từ Liêm có thông tin.
Tiến sẽ vận chuyển ma túy từ Sơn La qua địa bàn Hà Nội.
Kế hoạch chặn bắt đã được triển khai.
Tại thời điểm bắt giữ, tổ công tác đã thu giữ trên người đối tượng 1,01 gram heroin và 56 viên ma túy tổng hợp.
Tiến hành kiểm tra xe ô tô của đối tượng.
Các trinh sát phát hiện thu giữ trên xe ô tô của đối tượng 23 bánh heroin.
Được cất giấu tinh vi trong khoang xe ô tô được Tiến chế tạo thêm.
Đối tượng Tiến là người trực tiếp vận chuyển ma túy từ Sơn La qua Hà Nội lên Lạng Sơn.
Đối tượng thường sử dụng xe bán tải có chế thêm các hộc, các khoang để cất giấu ma túy vào bên trong.
Nhằm qua mắt các chốt giao thông hoặc các lực lượng chức năng kiểm tra ở trên đường cao tốc.
Thì hai đối tượng thường xuyên liên lạc với nhau để mua bán trái phép chất ma túy.
Nhưng mỗi lần liên lạc thì thường sử dụng một số điện thoại khác nhau.
Và thường xuyên thay đổi địa điểm giao dịch mua bán ma túy.
Gây khó khăn trong quá trình thu thập tài liệu cũng như là quá trình bắt giữ các đối tượng.
Đối tượng Tiến thì thường vận chuyển và sử dụng các cung đường hiểm trở.
Ít người qua lại và thường di chuyển với tốc độ cao.
Để tránh việc bị lực lượng chức năng theo dõi hoặc là bắt giữ.
Bước đầu tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận.
Trước đó đã mua bán, vận chuyển chót lọt 19 bánh heroin.
Chuyên án xác định Linh Văn Tiến là đối tượng truy nã đặc biệt.
Nên trong suốt quá trình trinh sát, đeo bám đối tượng cũng như tổ chức chặn bắt.
Phải được tính toán chi tiết, tỉ mỉ.
Chuyên án được triệt phá thành công là thành tích xuất sắc của công an quận Bắc Từ Liêm.
Trong đợt cao điểm đấu tranh tấn công trấn áp tội phạm dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, lực lượng công an xác định các loại tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy, có thể sẽ lợi dụng dịp nghỉ Tết để gia tăng hoạt động.